Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm vừa có thông báo về việc không tổ chức không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Cụ thể, không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận sẽ dừng hoạt động từ ngày 24 tháng 1, tức 30 Tết, đến hết ngày mùng 2 tháng 2, tức mùng 9 tháng Giêng năm Canh Tý.
Thời gian phố đi bộ hoạt động trở lại là sau Tết Nguyên đán, bắt đầu từ ngày 7 tháng 2 năm 2020, tức ngày 14 tháng Giêng năm Canh Tý.
Việc dừng hoạt động của khu vực này vẫn thực hiện hàng năm vào dịp Tết Nguyên đán để tạo điều kiện cho người dân dễ dàng di chuyển trong dịp Tết.